Trong đó có 2 học viên Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và gần 160 học viên khóa D34 đào tạo Đại học Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ hệ chính quy.
Phát huy kết quả đã đạt được và khắc phục những hạn chế tồn tại trong năm học qua.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy xác định chủ đề năm học 2018-2019 là tập trung nâng cao chất lượng đào tạo, đoàn kết kỷ cương, chủ động sáng tạo, đổi mới, trách nhiệm hiệu quả.
Bày tỏ sự đồng tình nhất trí với những nhiệm vụ trọng tâm năm học 2018-2019.
Trong diễn văn, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị Đảng ủy, Ban giám hiệu Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Thầy cô giáo và học viên cần nhận thức sâu sắc hơn nhiệm vụ đào tạo của nhà trường trong tình hình hiện nay.
Tập trung nghiên cứu để quán triệt những sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về nhiệm vụ công tác đào tạo giáo dục năm học.
Tôi cũng đề nghị các đồng chí trong năm học này chúng ta tiếp tục đổi mới về nội dung chương trình, đặc biệt.
Về phương pháp dạy và học của cả thầy và trò.
Có thể nói quyết định đến chất lượng giáo dục đào tạo của mỗi nhà trường là gắn liền với nội dung chương trình.
Gắn liền với phương pháp giảng dạy của các người thầy và gắn liền với phương pháp học tập, rèn luyện của cán bộ, học viên của chúng ta.
Tôi đề nghị các đồng chí tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác nghiên cứu khoa học.
Gắn liền công tác giảng dạy của nhà trường.
Hiện nay. Điều đó đòi hỏi lực lượng phòng cháy chữa cháy của Công an Nhân dân.
Mà trong đó có nhà trường của chúng ta phải tăng cường nghiên cứu, nêu ra được những vấn đề mới.
Nêu ra những vấn đề quan trọng trong lãnh đạo chỉ đạo, đặc biệt là trong phối hợp với các lực lượng.
Đặc biệt, đối với học viên trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu phải nỗ lực cố gắng học tập và rèn luyện thật tốt.
Phát huy truyền thống tôn sư trọng đạo, tinh thần hiếu học của dân tộc.
Lĩnh hội tri thức khoa học trong nhà trường để phục vụ tốt cho công tác sau khi ra trường.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã long trọng tổ chức khai giảng năm học mới 2018-2019.
Tới dự có các đại biểu là lãnh đạo công an các đơn vị địa phương và hơn 2.000 cán bộ, giảng viên, sinh viên nhà trường.
Năm học vừa qua, với sự nỗ lực không ngừng của cán bộ.
Sinh viên, giảng viên, trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị.
Vinh dự đón nhận huân chương hữu nghị hạng Sena của Vương quốc Campuchia.
Năm giảng viên được Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước công nhận đạt chuẩn phó giáo sư.
Bước vào năm học mới, với nhiều khó khăn, thách thức, cán bộ giảng viên nhà trường quyết tâm phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ.
Xứng đáng với vai trò đầu tàu trong đào tạo lực lượng cảnh sát cho các đơn vị công an phía Nam.
Được xác định là lực lượng bán chuyên trách.
Làm nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Lực lượng công an xã đã phát huy vai trò không nhỏ là cánh tay nối dài của lực lượng công an chính quy.
Trong công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì cũng tồn tại không ít khó khăn liên quan đến năng lực.
Trình độ chuyên môn nghiệp vụ, tổ chức lực lượng, công cụ, trang thiết bị, phương tiện.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Từ đó đặt ra yêu cầu cần có phương án bố trí tăng cường công an chính quy xuống xã.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ngày càng phức tạp tại các địa bàn.
Các huyện ngoại thành, khu vực nông thôn giờ đây đã trở thành địa bàn hoạt động của không ít các đối tượng phạm pháp hình sự. Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân, lực lượng đảm bảo an ninh trật tự cơ sở mỏng và thiếu, công tác phát hiện xử lý các vụ việc còn hạn chế. Xu hướng đô thị hóa ngày càng nhanh chóng, các khu công nghiệp, cụm làng nghề phát triển, kéo theo nhiều tiềm ẩn vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng. Trong khi đó, không phải vụ việc phát sinh nào, lực lượng công an xã cũng có thẩm quyền xử lý và có thể giải quyết dứt điểm. Cái thẩm quyền người ta là có rất là có hạn, thế cho nên là việc xử lý.
và có thể giải quyết dứt biệt
Thì nó cũng có những hạn chế nhất định, bởi vì là anh em là được Đảng, chính quyền cử ra đảm đương các nhiệm vụ và không được đào tạo một cách bài bản.
Chính vì vậy nó có ảnh hưởng đến quá trình giải quyết các công việc, đặc biệt là cái chuyên môn nghiệp vụ.
Tình hình an ninh trật tự ngày càng phức tạp, những phát sinh trong nội bộ quần chúng nhân dân.
Đặt ra yêu cầu lực lượng công an xã phải được tăng cường và nâng cao về trình độ chuyên môn nghiệp vụ.

về tổ chức xây dựng phong trào toàn dân và vệ an ninh quốc thì đã có sự truyền biến

gọi là ta giải thích pháp luật cũng như là giải quyết các cái vụ việc này ngay từ cơ sở
Đáp ứng được cái yêu cầu về phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Hầu hết là các cái vụ việc ấy thì cũng xuất phát từ ở cơ sở. Nếu như mà cái lực lượng này mà có những cái bài bản, có những cái chính quy, ta giải.
Trước những tồn tại bất cập của lực lượng công an xã bán chuyên trách, công an các đơn vị địa phương.
Đã có phương án lộ trình tăng cường công an chính quy xuống địa bàn.
Điều quan trọng nhất là việc bố trí công việc cho các đồng chí trưởng công an xã và công an viên trước đây.
Một cách phù hợp, đảm bảo đúng chế độ chính sách và vẫn tiếp tục duy trì được những hạt nhân nòng cốt.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ.
Quốc, phát huy sức mạnh, sự ủng hộ, sát cánh của quần chúng nhân dân với lực lượng công an.
Trong nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự từ cơ sở.
Việc quản lý, rà soát, bổ sung dữ liệu dân cư được thực hiện trên hệ thống một cách bài bản, nghiêm túc.
Công tác đăng ký hộ khẩu, thủ tục cấp căn cước công dân được tiến hành ngay tại địa bàn xã.
Cho các gia đình chính sách, người cao tuổi.
Các thủ tục hành chính liên quan được lực lượng công an xã tiếp nhận, giải quyết nhanh chóng.
Thuận tiện cho người dân.
Từ sau khi lực lượng công an chính quy được bố trí về xã, không chỉ tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Ổn định mà quần chúng nhân dân tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức cũng rất ủng hộ.
Ghi nhận những nỗ lực vì nhân dân phục vụ của đội ngũ ban công an xã.
Từ đợt các chú về Đồng Tâm này làm nhiệm vụ cùng với nhân dân địa phương.
Các chú ấy làm việc cũng rất là nhiệt tình. Thế mà.
Dân thì như chúng tôi thì cái hiểu biết.
Nhiều cái không rõ thì hỏi các chú cũng giải thích đến nơi đến chốn.
Về hộ khẩu cũng thế mà về căn cước cũng thế.
Nói chung là không biết gì thì hỏi thì các chú ấy giải thích đến nơi.
Cái tâm lý mà đối với lại cái người đang là công chức xã, phường, thị trấn.
Trước đây ví dụ như là đồng chí trưởng công an xã thì đang là công chức.
Thế mà bây giờ hiện nay thì phải bố trí sắp xếp như nào?
Và một số các đồng chí là phó trưởng công an xã và lực lượng an ninh ở cơ sở.
Trước đây họ cũng đang là những người nhiệt tình, trách nhiệm để mà làm công tác phục vụ.
Nhiệm vụ chính trị cho địa phương.
Thế nhưng hiện nay thì cũng phải làm sao mà cái bố trí sắp xếp họ.
Để đảm bảo được cái chính sách đối với cán bộ.
Mặc dù Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường công an chính quy tại 12 trên 234 xã trọng điểm.
Phức tạp về an ninh trật tự thuộc 8 huyện.
Nhưng tại các xã này vẫn tiếp tục bố trí cho lực lượng công an viên bán chuyên trách.
Duy trì thường xuyên phối hợp với công an chính quy.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Xác định đây vẫn là lực lượng nòng cốt.
Cùng các đồng chí công an nắm bắt tình hình.
Phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh với các loại tội phạm.
Củng cố lực lượng, đảm bảo trật tự tại chỗ.
Từ đó, tính chính quy, công tác nghiệp vụ của đội ngũ công an xã từng bước được nâng cao.
Các vụ việc phát sinh cũng được giải quyết kịp thời nhờ làm tốt công tác bám cơ sở.
Thì có chỗ đồng chí Cường là công an chính quy về thì giữa cái phối hợp giữa các cái nhiệm vụ.
Và cái công việc thì nó sẽ hoàn thiện và rất là nhanh chóng, thuận lợi hơn.
Khi chúng ta triển khai lực lượng công an chính quy xuống xã.
Đối với Hà Nội gồm có 386 xã, có thể nói là một trong những địa phương có nhiều xã.
Trong đó trưởng công an xã là các đồng chí hiện nay đang là công chức nhà nước.
Đây là một cái điều hết sức khó khăn khi chúng ta thay thế đồng chí trưởng công an xã.
Cần phải có cái đầu ra để bố trí công ăn việc làm cho đồng chí trưởng công an xã khi thay đổi nhiệm vụ.
Vì muốn gì thì muốn, các đồng chí đó cũng là những người đã.
Nhiều năm gắn bó cống hiến cho lực lượng công an.
Do đó thì đây chúng tôi cũng đã phối hợp chặt chẽ với Sở Nội vụ.
Để tính toán cái việc bố trí công việc mới cho đồng chí trưởng công an xã.
Đối với các địa bàn trọng điểm, việc nâng cao năng lực chuyên môn nghiệp vụ cho đội ngũ công an xã là hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy đội ngũ công an xã bán chuyên trách trước đây.
Với thời gian công tác, rèn luyện và tham gia trực tiếp thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự cơ sở.
Là nguồn nhân lực tại chỗ, nếu bố trí hợp lý sẽ giúp cho lực lượng công an chính quy hoàn thành tốt hơn nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục củng cố, duy trì phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Hồi 21 giờ tối qua ngày 28 tháng 9 tại km 14+700 quốc lộ 6B.
Thuộc địa phận bản Ca, xã.
Triềng Khoang, huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Quỳnh Nhai đã phát hiện và bắt quả tang 4 đối tượng.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Sau đây là hình ảnh mới nhất vừa được phóng viên ANTV Sơn La ghi nhận tại hiện trường vụ án.
Kính thưa quý vị và các đồng chí.
Hiện nay tôi đang có mặt tại công an huyện Quỳnh Nhai.
Số lượng ma túy thu giữ được thì đang được các điều tra viên kiểm đếm.
Nhưng điều đáng nói là thay bằng vận chuyển ma túy theo tuyến đường lớn.
Để mang về các tỉnh miền xuôi thì các đối tượng lại lựa chọn.
B qua địa phận huyện Quỳnh Nhai để mang đến Lào Cai và ra khu vực biên giới tiêu thụ.
Mặc dù số lượng ma túy không hề nhỏ nhưng các đối tượng lại đựng trong ba lô.
Ngang nhiên khoác trên vai và di chuyển bằng xe máy.
Vì cho rằng có thể qua mặt được lực lượng chức năng một cách dễ dàng.
Các đối tượng bị bắt gồm Sùng A Chu, 31 tuổi.
Lia Só 30 tuổi, Lia Pó 28 tuổi.
Cùng chú tại xã Pá Long, huyện Thuận Châu.
Và Ly A Mua, 24 tuổi, trú tại xã Triềng En, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm khoảng 54 viên ma túy tổng hợp.
Hai xe máy, 4 điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Trong cái vụ việc vừa qua chúng tôi phát hiện bắt giữ.
Thì thủ đoạn của các đối tượng là chia làm hai tốp.
Một tốp đi trước làm nhiệm vụ hoa tiêu cảnh giới.
Để báo cho tốp phía sau khi phát hiện có lực lượng chức năng tuần tra trên đường.
Khi phát hiện các đối tượng cảnh giới đi phía trước.
Chúng tôi đã ra tín hiệu dừng xe.
Phát hiện lực lượng chức năng dừng xe thì các đối tượng đã quay đầu bỏ chạy.
Mặc dù là các đối tượng quay đầu bỏ chạy nhưng mà chúng tôi đã chủ động khống chế.
Và bắt giữ và thu giữ toàn bộ tang vật trong cái vụ án vừa rồi.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên.
Cho một người đàn ông ở khu vực biên giới huyện Sông Mã đến Lào Cai.
Nếu chót lọt sẽ được trả công 100 triệu đồng.
Nhưng trên đường vận chuyển đến điểm.
Bàn huyện Quỳnh Nhai thì bị phát hiện bắt giữ.
Có thể thấy đây là một việc, là một vụ án rất là đặc biệt.
Nghiêm trọng bởi vì số lượng ma túy lớn.
Số đối tượng tham gia nhiều và có sự liên hệ chặt chẽ với nhau.
Và mang sang biên giới để tiêu thụ.
Đây là vụ ma túy lớn nhất từ trước đến nay mà công an huyện Quỳnh Nhai khám phá thành công.
Ngay sau đó đại diện huyện ủy.
Ubnd huyện Quỳnh Nhai đã đến động viên.
Chúc mừng chiến công của cán bộ chiến sĩ công an huyện Quỳnh Nhai.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Khách hàng chỉ cần nộp tiền là có giấy chứng nhận đủ sức khỏe.
Mà không cần phải qua bất kỳ một bước thăm khám nào.
Các sản phẩm giấy khám sức khỏe giả này do một nhóm đối tượng phù phép.
Và cung cấp theo nhu cầu của khách hàng.
Đường dây này vừa bị cơ quan công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Văn Chuyên, 24 tuổi.
Trú tại huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định, Bùi Thanh Tùng, 28 tuổi.
Trú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, Lê Thanh Hải, 25 tuổi.
Chú huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh và Phạm Văn Đức, 24 tuổi, chú huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Theo khai nhận của đối tượng Chuyên, Chuyên bắt đầu nhận giao giấy khám sức khỏe giả.
Cho một đối tượng quen trên Zalo có nick là Bảo Như.
Từ tháng 4 năm 2017, nhận thấy việc bán giấy khám sức khỏe giả không tốn công sức mà lại thu lời lớn.
Chuyên đã quyết định đặt mua của Bảo Như một con dấu tròn đỏ ghi Công ty Cổ phần Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Với giá là 9,5 triệu đồng để tự mình làm đầu mối sản xuất giấy khám sức khỏe giả.
Từ tháng 2 năm 2018, Chuyên bắt đầu trực tiếp làm giấy khám sức khỏe giả.
Về quy trình, chuyên đặt mua phôi của Bảo Như và một số đối tượng khác qua mạng.
Tất cả các loại giấy khám sức khỏe chuyên làm hoàn thiện đều có đầy đủ thông tin của Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Trong đó chữ ký của bác sĩ là do Chuyên ký nhái, sau đó Chuyên cho vào phong bì dán kín và thuê người giao cho khách hàng.
Còn Bùi Thanh Tùng, Lê Thanh Hải, Phạm Văn Đức chính là những đầu mối thu mua, phát hành giấy khám sức khỏe giả của Chuyên.
Công an quận Đống Đa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cho biết đơn vị vừa bắt giữ hai tàu chở 1 triệu lít xăng không rõ nguồn gốc xuất xứ tại cửa biển tỉnh Sóc Trăng.
Trước đó khoảng 5 giờ 30 phút ngày 27 tháng 9, tại khu vực trên, lực lượng chức năng phát hiện tàu Glady Jory có dấu hiệu vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu đang vận chuyển khoảng 1 triệu lít xăng. Thuyền trưởng Nguyễn Văn Hiệp không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh được tính hợp pháp của số xăng trên.
Các thuyền viên trên tàu không có bằng cấp chuyên môn nghiệp vụ, tàu không có giấy chứng nhận về tàu.
Trước đó vào ngày 26 tháng 9, tại vị trí cách Tây Nam Côn Đảo khoảng 30 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 kiểm tra và bắt giữ tàu BV 6766 TS do ông Nguyễn Văn Giúp, sinh năm 1960, thường trú tại Mỹ Tho, Tiền Giang, làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 40 lít dầu đeo nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh được tính hợp pháp của số dầu trên.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã ra quyết định tạm giữ tang vật và phương tiện để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo của bản tin.
Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định lùi thời gian đổi mới chương trình thay sách giáo khoa lớp 1.
Thời tiết giao mùa khiến số bệnh nhi mắc cúm A có.
Xu hướng gia tăng. 24 nghị quyết đã được.

bộ giáo dục và đào tạo quyết định sẽ lùi thời gian đổi mới chương trình sách giáo khoa đối với lớp một từ năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một thay vì năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi như dự kiến
Bộ Giáo dục Đào tạo đưa ra là thời điểm này, chương trình các môn học trong giáo dục phổ thông mới vẫn chưa ban hành.
Trước mắt vẫn còn hàng loạt công việc tiếp theo cần phải thực hiện như thông báo để các tổ chức cá nhân tham gia đăng ký viết sách giáo khoa.
Nghiên cứu chương trình để biên soạn sách, thẩm định, phê duyệt rồi mới phát hành sách giáo khoa.
Chưa kể sau khi có sách giáo khoa thì cũng cần có thời gian để các nhà trường, giáo viên, học sinh và phụ huynh tìm hiểu.
Dạy học thử nghiệm để có thể lựa chọn bộ sách phù hợp nhất.
Trong không khí thi đua sôi nổi lập thành tích chào mừng khai giảng năm học 2018-2019 và hướng tới kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Sáng nay, trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 đã tổ chức hội thi tìm hiểu sáng kiến về phòng chống tác hại thuốc lá năm 2018.
Hội thi thực sự là cơ hội để các tập thể học viên tăng cường hoạt động giao lưu, học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm về phòng chống tác hại của thuốc lá.
Sáu đội thi phải trải qua các phần thi quan trọng.
Như tự giới thiệu, thi hiểu biết về luật phòng chống tác hại thuốc lá và các văn bản pháp luật khác quy định về phòng chống tác hại thuốc lá.
Với sự chuẩn bị kỹ càng, thể hiện sự hiểu biết cũng như tính sáng tạo của mình thông qua các phần thi.
Các đội đã mang đến những thông điệp ý nghĩa và đưa ra được những biện pháp hữu ích nhằm xây dựng môi trường không khói thuốc.
Qua đó tuyên truyền rộng rãi đến toàn thể cán bộ, giáo viên, công nhân viên trong nhà trường về tác hại của thuốc lá.
Và cách phòng chống tác hại thuốc lá, xây dựng môi trường nhà trường không khói thuốc.
Góp phần nâng cao nhận thức và vai trò, ý nghĩa quan trọng của việc triển khai luật phòng chống tác hại thuốc lá.
Hút thuốc lá đang gây ra gánh nặng bệnh tật và kinh tế nặng nề cho Việt Nam.
Một số chuyên gia cho rằng đề xuất của Bộ Tài chính áp thêm mức thuế tiêu thụ đặc biệt với thuốc lá.
Ở mức 1.000 đồng một bao là chưa đủ để tỷ lệ người hút thuốc lá của Việt Nam giảm theo đúng lộ trình.
Theo góp ý, mức thuế nên tăng khoảng từ 2 đến 5 lần.
Phản ánh sau của phóng viên thời sự.
Các tuyến phố, địa điểm công cộng hay thậm chí là ngay trong bệnh viện.
Đâu đâu cũng có thể bắt gặp những hình ảnh này.
Khói thuốc lá chứa tới hơn 7.000 chất, phần lớn là chất độc hại.
Trong đó có khoảng 60 chất là tác nhân gây ung thư.
Tăng thuế của thuốc lá lên.
Để nhằm giảm bớt cái lượng người hút thuốc lá đi và không gây hại cho xã hội.
Khi em thấy mọi người hút thuốc lá thì em cảm thấy rất là khó chịu.
Tại vì môi trường xung quanh nó bị ô nhiễm rất là nhiều.
Nhất là khi những người xung quanh bị hút thuốc lá thụ động sẽ gây ảnh hưởng rất là nhiều cho sức khỏe.
Còn về thuế tăng thuốc lá thì em nghĩ là có.
Tại vì nó sẽ hạn chế được rất là nhiều người hút thuốc lá.
Và sẽ đánh mạnh vào ý thức của bọn họ.
Theo luật phòng chống tác hại thuốc lá.
Mỗi đại lý, mỗi điểm bán thuốc.
Không được bày bán quá một bao hoặc một tút thuốc của một nhãn hiệu thuốc lá.
Nhưng có những điểm bán thuốc lá, người ta vô tư bán như thế này.
Tôi vì cũng là vì đồng tiền và miếng cơm manh áo thì thôi mình phải chấp nhận.
Bơi đây gọi là toàn vỏ đó mà chị.
Theo thống kê của Bộ Y tế, mỗi năm người Việt Nam chi khoảng 31.000 tỷ đồng mua thuốc lá.
trong khi tỷ lượng thuốc lá gây ảnh hưởng rất lớn người việt nam chi khoảng ba mươi một tỷ đồng vô thuốc lá

Hơn nhiều so với trung bình thế giới là 56.
Chỉ với 10.000 đồng thì tôi có thể mua được một bao thuốc lá như thế này ở bất kỳ cửa hàng nào.
Nhiều người thì cho rằng nếu tăng thuế thuốc lá thì họ có thể sẽ giảm bớt cái lượng hút của mình.
Nhưng với nhiều người đã nghiện thì thuốc lá có thể đã trở thành vật bất ly thân với họ.
Việc tăng thuế tiêu thụ đặc biệt đối với thuốc lá.
Là điều cần thiết.
Thế nhưng khoảng cách giữa những lần tăng thuế là quá xa.
Trong khi mức điều chỉnh chỉ 5% mỗi đợt, tức là mỗi lần chỉ tăng khoảng 1.000 đồng một bao.
Mức tăng này được nhiều người đánh giá là quá thấp so với thu nhập bình quân tối thiểu của người dân.
Nhưng mà mức 1.000 thì chúng tôi thấy rằng là còn thấp, bởi vì là theo tính toán của chúng tôi.
Bao gồm chuyên gia quốc tế và chuyên gia Việt Nam ở tổ chức Y tế Thế giới và nhiều tổ chức khác.
Thì thấy rằng đối với mức tăng thuế 1.000 đồng một bao thuế tuyệt đối này.
Thì mới đảm bảo là giảm được, tức là mới giảm tiêu dùng để đạt được 1/4 cái mục tiêu quốc gia chúng ta cần giảm.
Tức là chúng ta cần giảm tỷ lệ hút thuốc lá của nam giới xuống là 39% vào năm 2020.
Thì với mức 1.000 này mới đạt được 1/4 cái yêu cầu đặt ra.
Và chúng ta cần phải tăng tối thiểu là 2.000 thì đạt được một nửa.
Và tốt nhất là chúng ta phải tăng lên 5.000 đồng một bao thì mới đạt được toàn bộ cái mục tiêu quốc gia này.
Tăng thuế có làm giảm tiêu dùng thuốc lá?
Điều này vẫn phụ thuộc lớn vào ý thức của người dân.
Nhưng nhiều kiến nghị cho rằng việc tăng thuế nên tăng đều qua các năm.
Để đảm bảo theo kịp tốc độ tăng trưởng kinh tế và là động lực tác động trực tiếp tới hành vi của người sử dụng thuốc lá.